Tay sát hại ba đứa con đẻ của mình rồi châm lửa đốt nhà, sau đó bỏ trốn vào rừng sâu. Tại cơ quan công an, đối tượng đã cho những lời khai ban đầu, hé lộ nguyên nhân của vụ án.
Được sự vận động của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh, người mẹ trẻ này đã thú nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Mấy khai nhận thường xuyên bị chồng là Triệu Mành Chán đánh đập và đuổi ra khỏi nhà.
Nhưng vì thương các con còn quá nhỏ, Mấy đã cố gắng chịu đựng.
Đêm xảy ra sự việc, hai vợ chồng đã cãi nhau qua điện thoại.
Để giải thoát cho mình và các con, Mấy đã đi mua 4 gói thuốc diệt chuột về pha một gói cho ba con uống.
Còn mình uống ba gói. Sau đó cả bốn mẹ con lên giường đi ngủ chờ chết.
Chờ mãi không thấy thuốc có tác dụng, Mấy đã dùng dây xiết cổ ba đứa con tội nghiệp rồi phóng hỏa đốt nhà.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra sự việc và chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị và các bạn những diễn biến mới nhất của vụ án thương tâm này.
Liên quan đến vụ việc triệt phá đường dây chuyên buôn bán trẻ sơ sinh từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Giải cứu được 10 trẻ em vào tháng 7 năm 2000.
Cục Cảnh sát Hình sự, Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an vừa ra thông báo truy tìm cha mẹ cho 8 trẻ em là nạn nhân bị mua bán sang Trung Quốc.
Như tin đã đưa, vào tháng 7 năm 2011, Công an Trung Quốc triệt phá một đường dây chuyên buôn bán trẻ sơ sinh từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Và giải cứu thành công 10 trẻ sơ sinh. Các cháu sau đó đã được trao trả cho phía Việt Nam.
Cơ quan chức năng đặt tên cho các cháu là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam Hùng Mạnh và xác định hai cháu.
Và Mạnh chính là con của nghi can bị bắt giữ trong vụ án.
Năm cháu bé còn lại được nuôi dưỡng, chăm sóc trong điều kiện tốt nhưng vẫn chưa có thông tin về gia đình.
Cục Cảnh sát hình sự đề nghị gia đình, người thân các cháu hoặc những ai biết thông tin về sự việc sớm liên hệ với Cục Cảnh sát hình sự.
Bộ Công an theo địa chỉ số 14/55 đường Hoàng Hoa Thám, quận Ba Đình, Hà Nội, theo số điện thoại 069 44 763 hoặc số di động.
Gặp đồng chí Khổng Ngọc Oanh.
Cơ quan công an khẳng định khi xác định chính xác gia đình sẽ tạo điều kiện để các cháu sớm trở về với người thân.
Đồng thời đảm bảo thông tin bí mật về sự việc và người cung cấp tin.
Trong thời gian 30 ngày kể từ ngày thông báo, nếu vẫn không xác định được cha mẹ, người thân cho các cháu.
Cơ quan chức năng sẽ tìm mái ấm gia đình thay thế cho các cháu theo quy định của pháp luật.
Những năm gần đây thì tội phạm mua bán người trên cả nước nói chung và trên địa bàn tỉnh.
Lào Cai nói riêng có những diễn biến rất phức tạp.
Mặc dù công tác đấu tranh với loại tội phạm này của các lực lượng chức năng triển khai rất quyết liệt.
Nhưng với thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, các đối tượng vẫn gây ra nhiều vụ việc.
Không chỉ gây khó khăn cho cơ quan cảnh sát điều tra mà còn để lại những hệ quả nhức nhối cho xã hội.
Vừa qua, Công an huyện Sapa nhận được đơn của nạn nhân nữ trú tại thôn Phùng Mông, xã Bản Phùng, huyện Sapa.
Về hành vi phạm tội của đối tượng Giàng A Sáng, chú xã Thanh Kim, huyện Sapa.
Theo nội dung đơn tố cáo, thì nạn nhân có quen một người đàn ông tên là Sáng.
Người này hứa giúp chị sang Trung Quốc tìm việc làm với thu nhập cao.
Nhưng sau đó đã lừa bán chị cho một người đàn ông lạ mặt làm vợ.
Trên cơ sở nội dung đơn và thông tin do nạn nhân cung cấp.
lãnh đạo công an huyện sapa đã chỉ đạo các đội nghiệp

Tăng cường lực lượng, nắm tình hình trên địa bàn.
Giả soát các đối tượng trong khu vực, các địa bàn trọng điểm.
Để xác định đối tượng gây án và có thể ẩn náu.
Cùng với đó, lực lượng công an tổ chức phát động phong trào toàn dân tham gia tố giác tội phạm.
Được triển khai rộng khắp đến các thôn bản vùng sâu vùng xa.
Để giúp cho công tác điều tra nhanh chóng thuận lợi.
Công tác phá án thì cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Thứ nhất là cái manh mối của đối tượng thì nó không rõ ràng.
Cái thứ hai nữa là về cái người bị hại.
Có nghĩa là khi đối tượng làm quen thì lại dùng một cái tên giả.
Và sau đó thì chỉ nhận được ảnh qua, nhận được diện qua ảnh thôi.
Chúng tôi đã bằng mọi biện pháp nghiệp vụ của công an, của ngành.
Cũng như là quần chúng nhân dân cung cấp.
Thì có những cái đối tượng Sáng.
Có những đặc điểm trùng khớp với cái đối tượng đã giả tên là Hàng.
Để bán dở đi sang Trung Quốc.
Quá trình điều tra xác minh thông tin.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt được đối tượng Giàng A Sáng.
Chính là người đã thực hiện hành vi phạm tội.
Tại cơ quan điều tra, Sáng khai nhận.
Trong thời gian làm thuê bên Trung Quốc.
Sáng có quen một người bạn tên là Thảo.
Thảo bảo Sáng về Việt Nam đưa con gái sang bán sẽ được trả giá cao.
Nghe lời Thảo, Sáng đã rủ nạn nhân là người quen biết từ lâu.
Rồi hứa hẹn sẽ tìm cho chị một công việc an nhàn.
Thu nhập cao.
Để thực hiện ý đồ, Sáng đã tạo ra nhiều tình huống giả.
Để lừa đảo nạn nhân qua biên giới bán cho Thảo.
Với giá khoảng 34 triệu đồng tiền Việt Nam.
Số tiền kiếm được Sáng tiêu xài cho mục đích cá nhân. Trước đấy Sáng là bán ai? Lúc em đưa rồi đi làm thuê cùng anh sang Trung Quốc, em quên với Thảo là gặp ở chợ, Thảo bảo là em đi làm thuê phải không? Em bảo là có ạ. Thảo bảo là không phải làm thuê nữa ạ. Thì em Thảo bảo là không phải làm thuê, tìm được người phụ nữ thì nếu mà không.
Hành vi mua bán người của Giàng A Sáng được làm rõ.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trong khu vực.
Đây là thủ đoạn không mới.
Nhưng vẫn còn đó những nạn nhân bị lừa gạt.
Rụ rỗ để khi tỉnh lại đều quá muộn màng.
Hồi chuông cảnh tỉnh cho những cô gái nhẹ dạ cả tin.
Một lần nữa lại gióng lên để ngăn chặn âm mưu và tội ác của kẻ xấu.
Một vụ cướp giật tài sản hết sức táo tợn.
Với trị giá tài sản bị cướp lên tới hơn 1 tỷ đồng.
Đã xảy ra trên quốc lộ 1A thuộc địa phận phường Long Bình.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Hiện cơ quan công an tỉnh Đồng Nai đang tiến hành điều tra.
Truy bắt đối tượng gây án.
Theo điều tra ban đầu vào ngày 8 tháng 8.
Bà Trần Thị Thất, 58 tuổi, trú ở Hà Nội.
Đi từ tỉnh Long An đến Đồng Nai để làm thủ tục mua bán nhà đất.
Khi vừa đến trước siêu thị Lotte Mart thuộc phường Long Bình.
Thành phố Biên Hòa, bà Thất bước xuống xe.
Rồi đi bộ đến khu vực nhà chờ xe buýt gần đó.
Để chở người quen đến đón.
Thì bất ngờ bị một đối tượng điều khiển xe máy.
Vượt lên giật túi sách, bên trong đựng khoảng 600 triệu đồng.
Và một điện thoại vertu trị giá khoảng 450 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Bước đầu công an tỉnh Đồng Nai đã xác định được nghi can.
Gây ra vụ cướp giật nói trên và đang tiến hành truy bắt.
Phóng viên Trần Khương INTV Đồng Tháp vừa thông tin cho biết.
Một đường dây ghi lô đề lên đến hàng trăm triệu đồng.
Vừa được công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp triệt phá.
Qua nguồn tin cung cấp của nhân dân.
Lực lượng công an đã bắt quả tang vợ chồng đối tượng Châu Bích Phượng.
Dương Hữu Lợi và con trai là Dương Đức Tài.
Cùng chú tại huyện Lấp Vò về hành vi mua bán số đề.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ hàng trăm phơi đề.
Với số tiền gần 450 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc mua bán số đề.
Qua đấu tranh, đối tượng Dương Hữu Lợi đã thừa nhận hành vi tổ chức làm thầu đề.
Hàng ngày tiếp nhận thu gom phơi đề và tính tiền ăn thua.
Vì thiếu tiền trả nợ, đối tượng Trần Ánh Tuyết trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã làm giả các loại giấy tờ con dấu, chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để vay tiền ngân hàng rồi chiếm đoạt tài sản.
Nhận được tin báo của bị hại, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã vào cuộc điều tra và còn phát hiện thêm.
Cũng với thủ đoạn này, Tuyết đã chiếm đoạt của hai ngân hàng khác.
Với tổng giá trị hơn 1 tỷ 400 triệu đồng.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được đơn của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh Nơi Trang Long, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Với nội dung tố cáo đối tượng Trần Thục Trinh ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Có dấu hiệu làm giả các con dấu và giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để vay chiếm đoạt số tiền 800 triệu đồng.
Qua quá trình điều tra, lực lượng công an đã làm rõ đối tượng này là Trần Ánh Tuyết.
Ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, nhưng lấy tên giả là Trần Thục Trinh.
Tuyết khai nhận do nợ nần chồng chất không trả nổi.
Nên đã lên mạng internet tìm liên hệ mua các loại giấy tờ giả.
Sau đó Tuyết làm các con dấu giả của văn phòng xác nhận nhà đất.
Văn phòng công chứng, cơ quan công an và giả chữ ký để đóng vào chứng minh nhân dân.
Sổ hộ khẩu, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả đã mua cùng với cái tên giả Trần Thục Trinh.
Với bộ giấy tờ giả đó, Tuyết đã mang đến Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh Nơi Trang Long ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vay chót lọt 800 triệu đồng. Do năm 2014 em làm ăn thất bại là có nợ nần của nhiều người nên là em có tìm hiểu ở trên mạng Facebook, thấy có trang đó họ nhận làm giấy tờ.
Có nói là có làm cả sổ đỏ và có thể vay được ngân hàng.
Nên là em mới nhờ người làm hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở Buôn Đôn và phường Khánh Xuân.
Và vay số tiền là 800 triệu.
Mục đích là để trang trải nợ nần và giữ lại một số ít để mà sử dụng.
Trước đó cũng với thủ đoạn như trên, Trần Ánh Tuyết đã lừa chót lọt hai chi nhánh.
Của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Với tổng số tiền 650 triệu đồng.
Để phòng ngừa tình trạng các đối tượng làm giả hồ sơ tài liệu.
Vay vốn ngân hàng xâm phạm đến an toàn trong hoạt động tín dụng.
Thì cơ quan điều tra cũng có khuyến cáo đối với các ngân hàng.
Tức là quá trình thẩm định đối với các hồ sơ tài sản thế chấp, quyền sử dụng đất thế chấp.
Đối với cán bộ tín dụng thì cần phải nâng cao trách nhiệm và có cái tính nhạy cảm nghề nghiệp.
Tức là kịp thời phát hiện ra những dấu hiệu nghi vấn đối với những khách hàng có dấu hiệu làm giả hồ sơ tài liệu.
Và cán bộ tín dụng cần trực tiếp đi cùng khách hàng đến các văn phòng công chứng.
Đến văn phòng đăng ký đất đai để là chứng nhận trong cái hợp đồng thế chấp quyền sử dụng đất.
Thì đảm bảo tính chặt chẽ và tính pháp lý của các hồ sơ vay vốn.
Và tránh trường hợp đối tượng làm giả hồ sơ vay vốn như đã nêu trên.
Hiện Trần Ánh Tuyết đã bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk thông báo.
Nếu có ai, tổ chức, doanh nghiệp, ngân hàng nào có quan hệ công nợ với bị can Trần Ánh Tuyết.
thì liên hệ với phòng cảnh sát kinh tế qua số điện thoại sáu mươi chín bốn triệu ba trăm tám mươi chín nghìn bốn trăm tám mươi hai
Hoặc số 0997 188858 gặp điều tra viên thụ lý vụ án để được hướng dẫn giải quyết.

Gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão số 3 di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km và còn tiếp tục mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 19 tháng 8, vị trí tâm bão cách bờ biển Quảng Ninh, Thanh Hóa.
Khoảng 100 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12, cấp 14.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão.
Chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
đi vào đất liền với cường độ cấp 9, cấp 10.
Ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Từ chiều tối nay ở Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cát Hải, Cô Tô, Vân Đồn.
Gió sẽ mạnh dần lên cấp 6, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12, cấp 14.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Từ sáng mai 19 tháng 8, khu vực các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình.
Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa có gió mạnh cấp 8, cấp 10, giật cấp 12, cấp 14.
Các nơi khác thuộc phía Đông Bắc Bộ và các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 11.
Vùng ven biển từ Nam Quảng Ninh đến Nam Định có nước dâng bão.
Kết hợp với thủy triều cao từ 3 đến 4 mét.
Trên đất liền các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, 2 ngày tới trời nhiều mây.
Có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Cần đề phòng có tố, lốc xoáy và gió giật mạnh, lũ quét và sạt lở đất.
Đến ngày 21 có mưa vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 22 đến 30 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ do ảnh hưởng của cơn bão số 3.
Trời có mưa nên nền nhiệt trong những ngày tới không cao.
Cao nhất ngày chỉ phổ biến dao động trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Sau đó sang đến ngày 21 tháng 8, sau khi cơn bão suy yếu và tan dần.
Mưa sẽ nhanh chóng giảm.
Nên nhiệt độ tăng dần trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới, phía Bắc trời nhiều mây.
Có mưa vừa mưa to đến rất to.
Cần đề phòng có tố, lốc xoáy và gió giật mạnh.
Lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng ở vùng trũng.
Phía Nam có mưa rào và rông rải rác.
Đến ngày 21, thời tiết chuyển sang có mưa rào và rông vài nơi.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ít chịu ảnh hưởng từ cơn bão nên ban ngày trời vẫn khá oi nóng.
Ít mưa với nhiệt độ trưa chiều vào khoảng từ 33 đến 36 độ.
Về đêm nhiệt độ giảm xuống còn từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Ngày có nắng gián đoạn, chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Cảnh giác với tố lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 21 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ, đới gió Tây Nam vẫn hoạt động mạnh.
Nên duy trì đều đặn những cơn mưa.
Rào và rông, đặc biệt là trong ngày hôm nay và ngày mai.
Sau đó khoảng ngày 20 và ngày 21, khi cường độ gió Tây Nam giảm dần.
Ban ngày trời sẽ có nắng nhiều hơn.
Những cơn mưa chỉ còn tập trung chính vào thời đoạn chiều tối và đêm.
Nên nhiệt độ và độ ẩm ít biến động.
Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.